Sau khi hoàn thành nghĩa vụ, tôi quay trở về Hà Nội, tôi theo con đường âm nhạc. Và bài đầu tay của tôi đã viết bài Hà Nội mùa đông và nỗi nhớ.
Thực sự tôi rất vui và phấn khởi được giới thiệu một ca khúc mà tôi đầy cảm xúc nhớ da diết Hà Nội.
Đó là bài Hà Nội mùa đông và nỗi nhớ. Mời các bạn thưởng thức.
Hà Nội ơi, mỗi khi đêm lạnh về.
Từng chiếc lá hoan ca câu nhạc tình.
Bên em ly cà phê nồng ấm.
Môi em ngọt ngào.
Em bao ngày qua.
Em bao mùa đông.
Em có hay không?
Em có hay không?
Ở nơi xa mình anh mùa đông giá rét.
Giờ trong anh từng đêm mùa đông nhớ em.
Anh nhớ em, nhớ em thật nhiều. Em ơi, mùa đông, mùa đông đã về. Em ơi, mùa.

giờ trong anh từng đêm mùa đông nhớ em
anh nhớ em nhớ em thật nhiều
Nóng dao gọi mời dâm.
Gian than hồng ấm, ngô nướng vỉa hè thơm.
Bàn tay ai.

Anh từng đêm mùa đông nhớ em, anh nhớ em, nhớ em thật nhiều. Quý vị và các bạn vừa thưởng thức một số ca khúc của các nhạc sĩ là hội viên Hội âm nhạc Hà Nội.
Chương trình Tình yêu Hà Nội số 9 xin tạm dừng tại đây.
Xin kính chào và hẹn gặp lại trong các chương trình Tình yêu Hà Nội số tiếp theo.